Trong khi đó, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội vừa phát hiện gần 30 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Và tỉnh Quảng Ninh tạm giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ gần 4.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Sẽ là những thông tin tiếp theo trong bản tin.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu Bộ Công an vừa phối hợp với Công an Hà Nội.
Và Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội phát hiện một lượng lớn hàng hóa có nguồn gốc không rõ ràng.
Đang tập kết tại kho hàng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải đường sắt Hà Nội.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày 27 tháng 11 năm 2015, tại kho chứa hàng hóa của trạm vận tải đường sắt Hà Nội.
Trực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên vận tải đường sắt Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra thu giữ 20 hóa đơn và 187 kiện hàng.
Chủ yếu gồm các mặt hàng như quần áo, giày dép, linh phụ kiện điện thoại.
Mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, hàng tiêu dùng.
Tổng trọng lượng gần 30 tấn, trị giá ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Nhận định ban đầu của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu trong vụ việc này.
Các đối tượng đã sử dụng các hóa đơn bán hàng có dấu hiệu in giả để hợp thức hóa nguồn gốc hàng.
Cũng như qua mắt cơ quan chức năng trong quá trình chuyển từ ga Hà Nội đi vào các tỉnh phía Nam.
Hiện toàn bộ số hàng hóa đang được tập kết tại kho hàng thuộc sự quản lý của đội 4.
Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.